Hà cho hàng triệu khách hàng. Nông dân Việt Nam đã canh tác hữu cơ theo cách truyền thống từ hàng nghìn năm nay.
Nhưng nước ta chưa có hệ thống tiêu chuẩn quốc gia và các tổ chức chứng nhận đồng bộ cho sản xuất, giám sát chất lượng nông nghiệp hữu cơ.
Việc thiếu hành lang pháp lý cũng như cơ chế chính sách hỗ trợ trong lĩnh vực này đang gây khó khăn cho sản xuất.
Chưa tạo được cơ hội để nông nghiệp hữu cơ phát triển.
Cơ hội nào cho nông nghiệp hữu cơ là nhan đề bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Hiện nước ta có 26 cơ sở sản xuất hữu cơ ở 15 tỉnh thành phố với tổng diện tích hơn 4.100 ha và 33 cơ sở sản xuất trồng trọt theo hướng hữu cơ.
Thực tế vì chưa có chính sách cho lĩnh vực này nên việc đề xuất ban hành chính sách khuyến khích gặp khó khăn.
Ngoài ra chưa có sự thống nhất về triển khai tiêu chuẩn hữu cơ trong nước và tiêu chuẩn quốc tế.
Tiếp theo loạt bài phía sau làn sóng di cư, báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay có bài viết Trăm ngả mưu sinh nơi đô thị.
Mỗi năm thành phố Hồ Chí Minh tăng dân số gần bằng số dân một quận.
Ở thủ đô Hà Nội, 70% là tăng dân số cơ học.
Theo Tổng cục Thống kê, hơn một nửa số người di cư phải ở nhà thuê mượn và 18,4% sống trong những căn nhà rất nhỏ, dưới 6 m2.
Mức chi cho ăn uống hàng ngày chiếm hết 33,4% thu nhập của người di cư.
Chi cho các nhu cầu sống tối thiểu khác như sức khỏe, học hành chỉ chiếm tỷ lệ rất thấp.
Do đó, người di cư không có sự lựa chọn nào khác.
Là giảm đến mức thấp nhất các chi tiêu cho sinh hoạt cá nhân và gia đình, đồng thời tăng ca để có thêm thu nhập.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.